Chiều nay 28 tháng 7, Quốc hội thảo luận tại hội trường về quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Việc lập dự toán, giao dự toán, chấp hành dự toán và quyết toán ngân sách nhà nước năm 2014.
Đã bảo đảm tuân thủ luật ngân sách nhà nước hay chưa?
Và đã bộc lộ những vấn đề gì chưa hợp lý trong chính sách tài khóa năm 2014?
Nếu có thì cần phân tích rõ các nguyên nhân và giải pháp khắc phục là những nội dung.
Mà Quốc hội đưa ra trong phiên họp chiều nay để cùng các đại biểu thảo luận.
Hầu hết các đại biểu nhất trí với báo cáo của Ủy ban Tài chính Ngân sách và Kiểm toán Nhà nước.
Tuy nhiên, bên cạnh sự nhất trí thì các đại biểu cũng thẳng thắn bày tỏ quan điểm của mình.
Cũng có số đại biểu cũng đề nghị là chúng ta nên đưa ra một cái trường hợp như hôm nay chúng ta làm sai luật. Tức là báo cáo quyết toán thì phải chậm nhất là 18 tháng phải được Quốc hội xem xét thông qua, trình Quốc hội. Hôm nay là chúng ta chuẩn bị qua tháng thứ.
Lúc đó chúng tôi đề nghị là trong trường hợp giữa hai nhiệm kỳ Quốc hội như là năm nay.
Thì có thể kéo dài hơn 18 tháng nhưng không được quá 20 tháng.
Thì chúng ta áp dụng pháp luật là tốt.
Chúng ta cũng bảo thủ không sửa.
Tốc độ nợ công tăng nhanh.
So với 2013 thì tốc độ tăng là 17,1.
Như vậy rõ ràng là chúng ta đang cố gắng khống chế nợ công.
Nhưng chúng ta chưa khống chế được và nợ công đang còn tăng nhanh.
Có một số cử.
Tri quan ngại với cái chỉ số 58,02% so với GDP của nợ công.
Thì có vẻ không sát thực tế.
Nếu chúng ta đối chiếu kịp thời, đầy đủ.
Thì có dư luận cho rằng con số này có thể còn cao hơn rất nhiều.
Các đại biểu cho rằng việc Quốc hội mời Kiểm toán Nhà nước tham gia báo cáo trước Quốc hội.
Là một điểm khá mới mẻ, thể hiện sự minh bạch rõ ràng trong việc kiểm toán ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng kiến nghị đề xuất với chính phủ.
Những giải pháp nhằm tháo gỡ tình trạng bụi.
Chi ngân sách hoặc một số địa phương chưa sử dụng đúng nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước.
Vấn đề đặt ra là vì sao tăng thu cao như thế?
Nhưng bội chi ngân sách nhà nước năm 2014 vẫn cao hơn dự toán.
Tôi cũng kiến nghị với Chính phủ và các bộ phận có liên quan đó.
Chúng ta cũng cần rà soát lại các chế độ, các tiêu chuẩn, các định mức.
Sao cho nó phù hợp với thực tế.
Một số địa phương thì hụt thu nhưng mà thực hiện.
Rà soát cắt giảm nhiệm vụ chi theo quy định khoản 2 điều 59.
Thì nó không được tôn trọng.
Tình trạng sử dụng sai nguồn kinh phí còn xảy ra tại nhiều địa phương.
Vẫn còn khá nhiều tồn tại trong thu chi ngân sách.
Các đại biểu cho rằng tính kỷ cương, kỷ luật tài chính, kỷ luật ngân sách.
Cần được tôn trọng và thực hiện nghiêm minh tại các cấp các ngành.
Từ trung ương đến địa phương và chính phủ cần quyết liệt hơn nữa.
Trong chống thất thu, chống chuyển giá, buôn lậu gian lận thương mại.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách hành chính mạnh mẽ.
Hỗ trợ cho sản xuất kinh doanh, tạo công ăn việc làm, tăng trưởng kinh tế.
Để từ đó có nguồn thu ngân sách nhà nước, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn nhà nước.
Cũng như sử dụng có hiệu quả nguồn thu từ tiền cổ phần hóa và tiền thuế trong nhân dân.